Xin chào mừng quý vị khán giả đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh Báo Sức khỏe và Đời sống.
Thưa quý vị, kế hoạch tiêm vaccine mũi thứ ba đang là một trong những vấn đề nóng đang được dư luận quan tâm.
Về việc tiêm mũi vaccine thứ ba COVID-19, Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện yêu cầu tiến hành hoàn thành tiêm mũi 3 vaccine COVID-19.
Cho người từ 18 tuổi trở lên trong quý I năm 2022.
Tiến hành tiêm mũi 3 vaccine COVID-19 là một trong những nội dung mà Văn phòng Chính phủ phản ánh trong công điện số 9406 CDVPCP ngày 23 tháng 12 năm 2021.
Truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính về việc tăng cường công tác tiêm chủng, kiểm soát biến chủng mới Omicron của virus SARS-CoV-2.
Cụ thể, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đề nghị trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19, Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo và tổ chức thần tốc hơn nữa việc tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Chậm nhất ngày 31 tháng 12 năm 2021 phải hoàn thành việc tiêm mũi 2 cho người từ 18 tuổi trở lên.
Trừ trường hợp chống chỉ định, không để sót các trường hợp thuộc diện phải tiêm, nhất là người có bệnh nền.
Người trên 50 tuổi, hoàn thành tiêm mũi 2 cho người từ 12 đến 18 tuổi trong tháng 1 năm 2022.
Về tiêm mũi 3 vaccine covid mười chín phải hoàn thành trong quý i năm 2021.
Lý giải về việc phải tiêm mũi 3 vaccine covid mười chín.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, cố vấn Trung tâm đáp ứng khẩn cấp các sự kiện y tế công cộng Việt Nam.
Bộ Y tế cho biết, trong các loại vaccine có loại vaccine hiệu quả bảo vệ rất cao.
Và kháng thể tồn tại lâu trong cơ thể, có thể suốt đời.
Tuy nhiên, vaccine COVID-19 lại chỉ có hiệu quả bảo vệ không cao như mong muốn và suy giảm theo thời gian.
Cụ thể, theo công bố của nhà sản xuất vaccine COVID-19 chỉ có hiệu quả bảo vệ từ 70% đến 90.
Sau khi tiêm mũi cuối từ 4 đến 6 tháng.
Thì nồng độ kháng thể sẽ giảm.
Do vậy, cần tiêm mũi 3 vaccine COVID-19, mũi nhắc lại để tăng hiệu quả bảo vệ.
Còn đối với người suy giảm miễn dịch cần tiêm bổ sung sau mũi cuối 28 ngày.
Các mũi tiêm 4, 5, 6 còn tùy thuộc vào tình hình dịch cũng như là khả năng cung ứng vaccine.
Phó giáo sư Trần Đắc Phu cũng cho biết theo khuyến cáo.
Sau 3 tháng cần tiêm mũi 3 vaccine covid mười chín, mũi nhắc lại để tăng hiệu quả bảo vệ.
Còn đối với người suy giảm miễn dịch.
Cần tiêm bổ sung sau mũi cuối 28 ngày.
Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng, Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO và nhà sản xuất khuyến cáo.
Những người bị suy giảm miễn dịch vừa và nặng như người cấy ghép tạng.
Ung thư, HIV, đang điều trị thuốc ức chế miễn dịch.
Cần tiêm mũi 3 vaccine covid mười chín như liều tăng cường bổ sung.
Liều vaccine này được tiêm sau liều cơ bản, hầu hết các vaccine tiêm hai mũi.
Riêng vaccine Abdala là 3 mũi.
Ít nhất là 28 ngày.
Còn lại được Tổ chức Y tế Thế giới và nhà sản xuất khuyến cáo là tiêm mũi 3 vaccine covid mười chín.
Tiêm nhắc lại cho người từ 18 tuổi trở lên với khoảng cách từ 3 đến 6 tháng sau liều tiêm cơ bản.
Để phòng chống dịch và tình hình gánh nặng của biến thể Omicron trên thế giới.
Bộ Y tế đã có hướng dẫn tiêm mũi nhắc lại cho người từ 18 tuổi trở lên.
Với thời gian tính từ mũi cuối cùng của liều tiêm cơ bản là 3 tháng, Phó giáo sư Hồng cho biết.
Phó giáo sư Dương Thị Hồng cho biết.
Bộ Y tế đang yêu cầu các địa phương nhanh chóng bao phủ đủ mũi vaccine covid mười chín liều cơ bản.
Cho các đối tượng từ 18 tuổi và trẻ em từ 12 tuổi trở lên.
Trước tình hình phức tạp của dịch COVID-19 và gánh nặng của biến thể Omicron trên thế giới.
Bộ Y tế đã có hướng dẫn mũi 3 vaccine covid mười chín, mũi nhắc lại.
Sau khi các địa phương hoàn thành các liều tiêm cơ bản cho người trên 18 tuổi.
Thì sẽ tiêm chủng mũi nhắc lại sau mũi cuối cùng của liều tiêm cơ bản là 3 tháng.
Hiện các địa phương đang xây dựng kế hoạch triển khai tiêm mũi nhắc lại và tp hcm đang triển khai.
Người dân muốn tiêm mũi 3 vaccine covid mười chín mũi nhắc lại thì cần chủ động liên hệ với chính quyền.
Y tế cơ sở tại địa phương.
Tp hcm đang triển khai tiêm vaccine covid mười chín mũi 3 cho người dân, gồm mũi nhắc lại, mũi bổ sung cho từng đối tượng.
tính đến ngày hai mươi hai tháng mười hai tổng số mũi vắc xin đã triển khai tiêm là bảy chín trăm bảy mươi một sáu mươi hai
Mũi hai là 6 959 949, mũi bổ sung 50 959, mũi nhắc lại một trăm.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp hcm cho biết.
Đầu tháng 12, Ủy ban nhân dân tp Hcm đã ban hành kế hoạch tiêm chủng vaccine COVID-19.
Theo kế hoạch, dự kiến sẽ có lịch tiêm vào quý 1 năm 2021.
Sau đó Bộ Y tế có văn bản điều chỉnh lại thời gian tiêm mũi nhắc lại từ 6 tháng xuống 3 tháng.
Do đó, Ủy ban nhân dân tp Hcm và Sở Y tế tp Hcm đã có ban hành hướng dẫn.
Gửi các đơn vị chính quyền quận, huyện về hoạt động tiêm tại địa phương.
Theo quy định mới của Bộ Y tế, đối với những người đã mắc COVID-19 trước đây.
Sau khi khỏi bệnh 6 tháng mới được tiêm vaccine.
Nhưng đến giai đoạn này là sau khi hoàn thành thời gian cách ly y tế sẽ được tiêm mũi nhắc lại.
Bà Mai cho hay theo hướng dẫn của các ủy ban nhân dân cũng như sở y tế.
Thì các cơ quan đơn vị đóng trên địa phương nào sẽ gửi danh sách về.
Ủy ban nhân dân.
Của các quận huyện trú đóng để được hỗ trợ tiêm vaccine theo các mũi.
Trong hoạt động tiêm đợt này, ngành y tế ưu tiên số 1 đối với nhóm nguy cơ.
Người suy giảm miễn dịch. Với nhóm này, những người chưa tiêm sẽ được rà soát.
Tìm hiểu nguyên nhân chưa tiêm để xử lý, tìm hiểu từng người và vận động tiêm chủng.
Bà Mai cho biết các địa bàn đang tiến hành chiến dịch này.
Đối với nhóm công nhân, học sinh, người dân nói chung.
Sau khi hoàn thành tiêm mũi 2 sẽ được giả soát để tiếp tục tiêm mũi nhắc lại mũi 3.
Theo đánh giá của Ban chỉ đạo thành phố sẽ dự kiến tiêm trước Tết Nguyên đán.
Tết Nguyên đán vào ngày 1 tháng 2 năm 2021 nên dự kiến kế hoạch tiêm diễn ra trong tháng 1 năm 2022.
Tất cả các đối tượng sẽ được tiêm, bà Mai cho biết.
Về công tác chuẩn bị tại cơ sở, chủ lực sẽ là Ủy ban nhân dân các quận huyện.
Lên danh sách đối tượng cần được tiêm, tổ chức điểm tiêm, bố trí lực lượng tiêm.
Từ đó phối hợp với ngành y tế để triển khai.
Về kết quả chiến dịch bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ cao sau 15 ngày triển khai.
Theo báo cáo của Sở Y tế tp hcm cho biết, tính đến 22 tháng 12, thành.
Hồ Chí Minh đã lập danh sách 584.403 người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Trong đó 41.379 người tiêm mũi 1 vaccine, 7,1%. 518.304.

đáng chú ý hai mươi bốn bốn trăm linh
420 người chưa tiêm mũi vaccine nào, chiếm tỷ lệ bốn tám.
Đến ngày 22 tháng 12, tp hcm mới tiêm vaccine 4.397 trên 24.420 người.
Để tầm soát nhóm này, tp hcm đã tiến hành hai đợt xét nghiệm với tổng số 737.753 lượt.
Có trường hợp xét nghiệm hơn một lần, trong đó 733.835 lượt âm tính, chiếm 99,9%.

đến ngày hai mươi hai tháng mười hai tp hcm mới tiêm vaccine bốn ba trăm chín mươi bảy trên hai mươi bốn bốn trăm hai mươi người mười tám
đến ngày hai mươi hai tháng mười hai tp hcm mới tiêm vaccine bốn ba trăm chín mươi bảy trên hai mươi bốn bốn trăm hai mươi người mười tám
Cầu sản xuất thép tăng cao. Trước tình hình trên, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh có văn bản kiến nghị Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo Bộ Công Thương.
Điều phối sản xuất oxy công nghiệp và oxy lỏng để đáp ứng yêu cầu chăm sóc sức khỏe cho người dân.
Thưa quý vị, trong thời điểm ca mới vẫn tăng hàng ngày như hiện nay.
Cùng với nguy cơ xâm nhập của biến thể mới Omicron có thể xuất hiện ở nước ta bất cứ lúc nào.
Việc tiêm đủ liều và bổ sung mũi thứ ba vaccine COVID-19 là vô cùng cần thiết.
Những thông tin về kế hoạch tiêm mũi thứ ba tại các địa phương sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.